Thưa quý vị, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết ông vừa có một cuộc thảo luận tích cực với Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump về tương lai của liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu này.
Ông Stoltenberg đã có cuộc điện đàm với ông Trump, thảo luận về cách NATO thích ứng với môi trường an ninh mới, trong đó có việc chống lại mối đe dọa khủng bố.
Hai bên cùng nhấn mạnh tầm quan trọng lâu dài của NATO và việc tăng chi tiêu quốc phòng.
Theo đó, việc chia sẻ gánh nặng chi tiêu quốc phòng đã theo hướng công bằng hơn, song vẫn còn nhiều việc phải làm.
Trước đó, ông Trump từng chỉ trích các đồng minh NATO không chi đủ tiền cho quốc phòng và theo ông, nước Mỹ sẽ không nhất thiết phải triển khai viện trợ cho NATO nếu các nước thành viên bị tấn công.
Mà trước tiên là phải xem xét mức độ đóng góp của những nước thành viên NATO cho liên minh này.